Chiều ngày 23 tháng 10 tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã có buổi tiếp ông Vương Dư Ba.
Phó Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Vân Nam Trung Quốc.
Trong chuyến công tác lần này tại Việt Nam, ông Vương Dư Ba sẽ tham dự hội nghị lần thứ 9.
Hành lang kinh tế Côn Minh, Lào Cai, Hà Nội, Hải Phòng, Quảng Ninh.
Và củng cố thiết lập các thỏa thuận hợp tác với tỉnh Yên Bái của Việt Nam.
Ông Vương Dư Ba khẳng định, tỉnh Vân Nam với định hướng trở thành cửa ngõ của Trung Quốc.
Kết nối với khu vực Nam Á, luôn coi trọng mối quan hệ đối với Việt Nam.
Và muốn tăng cường trao đổi hợp tác trong tất cả các lĩnh vực trên các cơ chế hiện có.
Và trên các cơ sở phát triển hạ tầng đường cao tốc, đường sắt trong hành lang Côn Minh Hà Nội.
Vân Nam cũng rất hoan nghênh tiếp nhận nông sản của Việt Nam xuất khẩu sang địa phương này trong thời gian tới.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nhấn mạnh, Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Coi trọng thúc đẩy hợp tác hữu nghị thực chất với Đảng, Nhà nước Trung Quốc.
Mong muốn cùng Trung Quốc thực hiện tốt các thỏa thuận và nhận thức chung cấp cao.
Tăng cường tin cậy chính trị, không ngừng làm sâu sắc trên các lĩnh vực hợp tác cùng có lợi.
Xử lý thỏa đáng các vấn đề tồn tại trên cơ sở hợp pháp và tôn trọng lợi ích chính đáng của hai bên.